Trước tình hình diễn biến nhanh phức tạp của cơn bão số 3 và xu hướng ảnh hưởng trực tiếp đến nước ta, trong đó có Hải Phòng.
Chiều ngày 18 tháng 8, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ đã đi kiểm tra công tác phòng chống bão số 3 tại thành phố Hải Phòng.
Sau khi trực tiếp đi thị sát trên tuyến đê biển 1 Đồ Sơn, bến cá Ngọc Hải và tuyến kè biển trong khu du lịch.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ biểu dương thành phố Hải Phòng đã chủ động, tích cực, chu đáo trong chỉ đạo và triển khai các biện pháp phòng chống bão số 3. Phó Thủ tướng nhấn mạnh. Trước hết chúng ta phải cấm biển không cho ra khơi. Hai là gọi triệt để tàu thuyền đưa vào nơi trú ẩn an toàn, phải lo cái phương án bảo vệ cái tính mạng và cái lưu trú cho cái khách du lịch. Khách du lịch rất là quan trọng. Và Hải Phòng là một cái thành phố lớn cho nên là cái phương án là chống ngập đô thị rất là quan trọng. Chống ngập đô thị. Rồi các cái vấn đề liên quan đến nuôi trồng thủy sản. Cũng từ 17 giờ chiều ngày 18 tháng 8, thành phố Hải Phòng đã ra lệnh cấm biển và khẩn trương triển khai các biện pháp cấp bách để phòng chống bão số 3. Theo đó, các hoạt động giao thông vận tải đường thủy, vui chơi giải trí khu vực biển, đảo và ven sông.